Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Hưng Yên vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao tỉnh.
Phát triển toàn diện kinh tế xã hội, nhất là việc xây dựng nông thôn mới đạt kết quả tốt.
Thủ tướng chỉ đạo Hưng Yên cần đẩy nhanh, dồn sức chỉ đạo để sớm trở thành tỉnh nông thôn mới.
Việc thu hút đầu tư FDI, phát triển doanh nghiệp, củng cố hợp tác xã trên địa bàn đạt kết quả tích cực.
Cần củng cố và phát huy thành quả thời gian tới.
Tỉnh phải cố gắng thực hiện nhanh mục tiêu kép vừa quyết liệt phòng chống dịch COVID-19.
Phục hồi phát triển kinh tế với phương châm phòng chặt, tiến công nhanh.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao trong khó khăn.
Vì ảnh hưởng của dịch Covid-19 nhưng tỉnh vẫn đạt mức tăng trưởng cao, không để kinh tế đứt gãy.
Có thể nói Hưng Yên là một trong những điểm sáng trong duy trì tăng trưởng cao mà ít địa phương đạt được trong khó khăn vừa qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng lưu ý tỉnh về một số tồn tại, bất cập, khó khăn để từ đó nhận thức và có giải pháp khắc phục, tìm hướng phát triển. Rồi cơ cấu ngành kinh tế, nhất là lĩnh vực nông nghiệp còn chậm, dự án đột phá còn hạn chế. Một số khu công nghiệp, cụm công nghiệp, cơ sở hạ tầng chưa đồng bộ, chưa đáp ứng yêu cầu.
Nhà đầu tư, đặc biệt là du lịch là một cái tiềm năng lợi thế phát triển chưa đúng hướng. Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh còn thấp, nhất là chỉ số cấp tỉnh, hành chính công cấp tỉnh có cải thiện nhưng vẫn còn nhóm trung bình thấp.
Ô nhiễm môi trường, các làng nghề cụm công nghiệp còn chậm được khắc phục.
Ô nhiễm ở nông thôn, môi trường nông thôn cũng vẫn còn nghiêm trọng.
Chất thải y tế, quản lý chất thải y tế, số lượng cơ sở khám chữa bệnh đủ tiêu chuẩn vẫn là vấn đề đáng quan tâm.
Về phương hướng nhiệm vụ thời gian tới, Thủ tướng nêu rõ Hưng Yên không chỉ là phát triển kinh tế.
Vùng văn hóa đặc trưng của Bắc Bộ, tỉnh phải phát huy truyền thống cách mạng hào hùng.
Phải đóng góp vào công cuộc Việt Nam phát triển hùng cường.
Và Hưng Yên cần là tỉnh kích hoạt phát triển sau Covid-19.
Các đồng chí tập trung chỉ đạo Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội tỉnh Đảng bộ thành công tốt đẹp.
Để thực hiện tốt chiến lược bước đi trong 5 năm đến là 10 trên.
Mục tiêu của phấn đấu Hưng Yên phải cao hơn mà các đồng chí vừa nói rất hay.
Nguyên phải là một cái Đồng Nai, phải là một cái Bình Dương về quy mô phát triển kinh tế.
Để đón bắt cái thời cơ phát triển.
Mà các ông chí hoàn toàn có thể làm được điều đó.
Nếu chúng ta có một ý chí, có một khát vọng và có một phương pháp tiếp cận vấn đề tốt.
Hưng Yên phải đặt vấn đề đa dạng hóa đầu tư, nhất là chọn dự án có đủ khả năng tầm cỡ để thúc đẩy.
Tôi đề nghị công chí tiếp tục phát triển mạnh mẽ nông nghiệp như trên quan điểm tôi nói trên rồi.
Nông nghiệp chất lượng cao.
Hiệu quả nông nghiệp hàng hóa.
Nông dân Hưng Yên phải là nông dân giàu có.
Có thể điều đó hoàn toàn có thể được.
Tính toán cơ cấu lại nông nghiệp phù hợp.
Nhất là ứng dụng công nghệ cao.
Đi lên một đó là đẩy mạnh công nông nghiệp chế biến, nông sản phục vụ, vân vân.
Là cái nguồn lực rất lớn để phục vụ cho thủ đô, rồi thành phố Hải Phòng vân vân.
Thủ tướng đề nghị Hưng Yên cần điều chỉnh lại quy hoạch theo hướng mới.
Đặt vấn đề đa dạng hóa.
Đầu tư, chọn dự án có khả năng tầm cỡ, tầm nhìn chiến lược thời gian tới.
Phải là phấn đấu trở thành một trong những tỉnh đi đầu trong cả nước.
Với các dự án công nghệ cao, du lịch, y tế, giáo dục chất lượng cao.
Trong phòng chống dịch không được chủ quan lơ là, phát hiện nhanh các ca nhiễm.
Dập dịch nhanh, điều trị tốt, không để dịch quay trở lại.
Bảo đảm an toàn cho người dân, các khu công nghiệp.
Thủ tướng đề nghị cơ cấu lại các ngành công nghiệp theo hướng ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Công nghiệp phải chiếm tỷ trọng cao trong chuỗi giá trị phát triển của Hưng Yên.
Trong đó cần nghiên cứu để có hệ sinh thái công nghiệp ô tô trên địa bàn tỉnh phát triển.
Kết cấu hạ tầng khu công nghiệp, cụm công nghiệp, cụm công nghiệp đồng bộ gắn với bảo vệ môi trường.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cơ quan trung ương tiếp tục quan tâm hỗ trợ Hưng Yên phát triển toàn diện.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội luôn sâu sát đồng hành cùng sự phát triển của Hưng Yên.